Cho biết, dân tộc Mông chiếm 90% dân số toàn huyện. Hiện nay, hình ảnh kéo vợ mang tính chất ép buộc, phản cảm vẫn xảy ra.
Nhưng để xử lý theo pháp luật là rất khó vì đó là phong tục tập quán riêng của mỗi dân tộc.
Quý vị và các bạn thân mến, tục kéo dâu vốn được xem là một cách người Mông rút ngắn giai đoạn tìm hiểu.
Cũng như giảm bớt khoản tiền thách cưới và các thủ tục cưới xin tốn kém, thời gian và tiền bạc.
Tất nhiên, dù là kéo dâu thì hôn nhân dưới hình thức này cũng được xây dựng trên nền tảng tình yêu và sự thống nhất giữa hai bên nam nữ.
Thế nhưng, từ tục kéo dâu đã bị biến tướng thành cướp vợ, bắt vợ và trở thành nỗi ám ảnh, sợ hãi của không ít sơn nữ.
Liệu có bao nhiêu cô gái may mắn được giải cứu kịp thời như cô bé kia?
Rồi những cuộc hôn nhân từ bắt vợ có thực sự mang lại hạnh phúc hay chỉ là sự cam chịu, nhẫn nhục của người phụ nữ và kéo theo bao nhiêu hệ lụy khác?
Theo truyền thống, người Mông khi con trai đến tuổi kết hôn, có người yêu và muốn kết hôn thì cha mẹ chuẩn bị một số sính lễ như.
Một cái ô vải đen ở giữa có buộc khăn, một đôi gà luộc chín và một vài lít rượu ngô để mang đến nhà gái làm lễ dạm hỏi.
Đồng thời, mời một chú ruột có uy tín làm chủ hôn và một chàng rể trong gia đình làm phù rể, cùng đến nhà người yêu của con trai hỏi vợ.
Thông thường phải đến nhà gái ít nhất từ hai lần trở lên thì cha mẹ mới đồng ý gả con gái cho chàng trai làm vợ.
Đó là trường hợp môn đăng hộ đối.
Rất nhiều trường hợp, nhà gái cương quyết từ chối mối hôn sự của con gái chỉ vì có mâu thuẫn giữa hai gia đình hoặc không ưa nhà trai.
Khi nhà gái từ chối nhưng đôi trẻ sống chết có nhau thì nhà trai chọn ngày lành đón con dâu, con trai sẽ hẹn với người yêu.
Đợi nửa đêm cha mẹ ngủ say và cô gái lén mở cửa theo chàng trai về nhà làm vợ chồng.
Về phía nhà trai, bắt một con gà mái và mời một phụ nữ đang có chồng trong họ có cuộc sống hôn nhân hạnh phúc.
Đến nhà chờ. Khi con trai dẫn người yêu về gọi cửa thì người phụ nữ ra mở cửa và cầm gà đưa qua đầu hai đứa trẻ.
Rồi quét sau lưng, hàm ý xua đuổi những điều xui xẻo, sau đó chàng trai dẫn người yêu vào buồng đã chuẩn bị từ trước.
Đợi trời sáng, cha mẹ cử người đến nhà gái, thông báo là con trai đã bắt con gái họ về làm vợ và không phải đi tìm.
Về phía người con gái không được ra khỏi nhà trong 3 ngày, đề phòng cha mẹ đến đánh, bắt quay về.
Đến ngày thứ ba, nhà trai chuẩn bị sính lễ.
Mời người đã được cử đến nhà gái thông báo làm chủ hôn.
Một phù rể cùng đôi vợ chồng trẻ đến nhà gái thỉnh tội và tiến hành lễ ăn hỏi.
Chính vì vậy, tục bắt vợ của người Mông xuất phát từ việc cha mẹ cấm đoán, ngăn cản con gái kết hôn với người mình yêu.
Ban đầu tục bắt vợ không phổ biến, chỉ những trường hợp cha mẹ cô gái ngăn cấm.
Nhưng do việc tổ chức đến nhà gái dạm hỏi gây tốn kém tiền của, lãng phí thời gian và phiền hà.
Nên các cặp đôi thường lựa chọn hình thức bắt vợ.
Thực chất tục bắt vợ của người Mông là hai bên nam nữ đều đủ tuổi kết hôn.
Không vi phạm điều cấm của pháp luật và trước khi cô gái cùng người yêu về nhà làm vợ.
Chồng đều xin ý kiến của cha mẹ đồng ý và sau đó thực hiện các nghi lễ cưới hỏi.
Với sự tiện lợi của hình thức bắt vợ trong cuộc sống nương rẫy, bán mặt cho đất bán lưng cho trời.
Đã được cộng đồng người Mông chấp nhận qua nhiều thế hệ rồi trở thành nét đặc trưng riêng.
Thế nhưng, hiện nay trên thực tế có không ít cha mẹ dung túng cho con trai lợi dụng tục bắt vợ.
Để bắt ép người con gái mình thích về làm vợ.
Hậu quả là cô gái đó phải sống phần đời còn lại với nỗi đau tột cùng về cả thể xác lẫn tinh thần.
Nhà nghiên cứu văn hóa Trần Hữu Sơn, Phó Chủ tịch Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam khẳng định.
Truyền thống của người Mông dùng từ kéo vợ chứ không phải là bắt vợ.
Nhằm tránh tình trạng thách cưới và cưỡng ép hôn nhân.
Trước đây, người Mông thách cưới cao khiến cho nhiều thanh niên nghèo không thể lấy được vợ.
Việc kéo vợ thường có sự thỏa thuận trước, diễn ra giữa hai người yêu nhau.
Khi đã được kéo về nhà, họ sẽ sắp xếp cho chị hoặc em gái chú rể làm bạn với cô dâu.
Để quen dần cuộc sống nhà chồng, rồi sau đó mới tổ chức cưới xin.
Chứ không phải là bắt ép về rồi muốn làm gì thì làm.
Như vậy, về bản chất, kéo vợ là tục lệ truyền thống mang giá trị nhân văn.
Nhưng theo thời gian, tục cướp vợ xuất hiện nhiều biến tướng, có yếu tố cấu thành tội phạm.
Nhiều cô gái không chấp nhận tình yêu của chàng trai.
Nhưng vẫn bị bắt về một cách thô bạo, cưỡng ép trở thành vợ người khác.
Chưa kể tới cướp vợ còn là một biến tướng của tảo hôn.
Khi mà có những cô gái bị cướp về nhà chồng còn chưa đủ tuổi vị thành niên.
Những trường hợp cưỡng ép này đa phần chấp nhận hiện thực.
Nhưng cũng có những trường hợp cô gái không chịu được uất ức.
Mà lựa chọn ăn lá ngón để tự tử.
Việc lợi dụng làm biến tướng phong tục trong xã hội hiện tại.
Đã làm tổn thương nghiêm trọng đến nhân phẩm, quyền và khát vọng của các bé gái.
Trong vấn đề bình đẳng nam nữ, trong đó có bình đẳng hôn nhân.
Góp phần gia tăng nạn tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Nhiều trẻ em đang độ tuổi đến trường phải từ bỏ tương lai.
Chưa dừng lại ở đó, ngày nay phong tục này còn bị lợi dụng.
Để nhiều đối tượng thực hiện ý đồ xấu như giao cấu.
Hay nhiều trường hợp dính líu tới cả nạn buôn bán người ở biên giới.
Nhiều đối tượng đã mượn phong tục bắt vợ với lời nói ngon ngọt.
Khiến cho những cô gái trẻ nhẹ dạ cả tin, mắc bẫy.
rồi sau đó thực hiện các hành vi quan hệ tình dục.
Thậm chí, nhiều bé gái còn chưa đến 16 tuổi và hệ quả.
Là những đứa trẻ chưa kịp lớn đã phải làm cha làm mẹ.
Tục bắt vợ đang thay vào đó là những cuộc tình chớp nhoáng.
Và kết cục đau lòng vẫn là những cô gái đang tuổi ăn tuổi lớn phải làm mẹ.
Nhiều thiếu nữ mới chỉ 15, 16 tuổi đã phải làm mẹ.
Nhưng cuộc sống hôn nhân của những đôi vợ chồng cũng chưa hết tuổi trẻ.
Còn nảy sinh ra rất nhiều vấn đề.
Những người được gọi là chồng cũng không.

Cũng đang tuổi chơi nên chẳng chăm lo gì cho gia đình.
Suốt ngày ham chơi theo bạn bè, nửa đêm say túy lúy mới mò về nhà.
Trách nhiệm làm vợ làm mẹ đè nặng lên đôi vai tong teo của những cô bé mới 13 14 tuổi.
Chính vì vậy, nhiều người đã không thể chịu đựng được cuộc hôn nhân ép buộc.
Rời bỏ nhà chồng, ôm những đứa con còn đỏ hỏn về nhà mẹ đẻ.
Hoặc nhiều trường hợp bị lợi dụng cưỡng ép quan hệ tình dục dẫn đến mang thai.
Nhưng vì trình độ dân trí còn hạn chế.
Đến khi biết chuyện thì đã quá muộn, họ chỉ có thể trở thành mẹ đơn thân.
Một mình nuôi con trong sự hắt hủi của người đời vì chữa hoang.
Hiện nay, dù ở một số vùng đã đỡ hơn, song tục lệ này vẫn còn tồn tại.
Khả năng phản kháng của các em gái, thiếu nữ hầu hết là yếu ớt.
Còn non, chính quyền rất khó xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, trong xã hội phát triển thì quyền cơ bản của con người.
Phải được bảo vệ, pháp luật cần phải được thượng tôn.
Bởi vậy, ngành văn hóa thông tin, lực lượng công an, chính quyền địa phương.
Cần phải có thái độ ứng xử một cách rõ ràng đối với các vụ việc cướp vợ, bắt vợ.
Tùy mức độ hậu quả của từng vụ việc để xử lý hành chính hay hình sự.
Không để tái diễn hàng năm như thời gian qua.
Hy vọng rằng những phong tục tập quán sẽ giữ nguyên được vẻ đẹp vốn có của nó.
Không biến tướng thành những tệ nạn, đẩy những thiếu nữ mới lớn xuống vực sâu đau khổ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.